Sinh mũi, nhỏ mũi, nhưng chỉ được một thời gian rồi bệnh lại tái phát.
Sau đó, tôi tự mua thuốc Naphazoline.
Và về nhỏ thấy dễ thở nhưng cũng chỉ được một thời gian.
Cho đến bây giờ tôi đã dùng một số loại nhưng cũng không thấy hiệu quả triệt để.
Xin bác sĩ cho tôi biết thuốc nào có thể giúp tôi điều trị bệnh này.
Thưa bạn Trần Thị Hoa, bạn hãy cùng lắng nghe những lời tư vấn từ phía Phó Giáo sư Phạm Tuấn Cảnh cho trường hợp của bạn.
Vâng, nếu như theo những cái triệu chứng bạn kể thì để chẩn đoán một cái viêm mũi dị ứng.
Thì chúng ta phải có những triệu chứng như là ngạt mũi, chảy nước mũi, hắt hơi và chảy nước mũi trong.
Thế và có thể khai thác thêm một số cái tiền sử dị ứng nữa.
Thì lúc đó chúng ta mới chẩn đoán là viêm mũi dị ứng.
Thế và cái điều trị của viêm mũi dị ứng nó có nhiều.
Phương pháp một là ngăn cản cái tác nhân gây dị ứng.
Tất nhiên khá là khó và chúng ta phải khá là kỳ công chúng ta mới tìm được những cái tác nhân gây dị ứng.
Và có thể có nhiều tác nhân gây dị ứng.
Thứ hai nữa là chúng ta có thể dùng một số thuốc để chống dị ứng.
Và thứ ba là chúng ta dùng thuốc điều trị triệu chứng.
Thế thì của bạn nếu mà chỉ dùng thuốc nhỏ mũi đơn thuần.
Thì chúng ta mới chỉ điều trị cái triệu chứng nó phù nề cái mũi, triệu chứng ngạt mũi của bệnh thôi.
Cho nên nếu chỉ dùng thuốc nhỏ mũi đơn thuần mà.
Mà thực sự bạn bị viêm mũi dị ứng thì nó không có tác dụng là đúng.
Bởi vì cái triệu chứng dị ứng nó vẫn còn.
Thì cái niêm mạc mũi nó luôn luôn phù nề.
Bạn có thể nhỏ thuốc nó được co cái niêm mạc lại.
Nó thở thông được một thời gian nhưng sau đó nó lại tái phát lại.
Cho nên là điều trị viêm mũi dị ứng không chỉ dùng thuốc nhỏ mũi.
Mà nếu bạn cứ lạm dụng thuốc nhỏ mũi thì người ta có một cái hiện tượng là.
Viêm mũi do dùng thuốc hay là gọi nôm na là nghiện dùng thuốc nhỏ mũi.
Đó là chúng ta liên tục phụ thuộc vào.
Cái thuốc nhỏ mũi đó.
Thế nên người ta khuyến cáo là dùng thuốc nhỏ mũi.
Cũng phải hết sức cẩn thận và có chỉ định.
Cho nên là tốt nhất thì bạn nên đến khám bác sĩ.
Để người ta chẩn đoán cho bạn chính xác là có bị viêm mũi dị ứng hay không.
Và nếu viêm mũi dị ứng thì người ta phải điều trị.
Theo đúng cái phác đồ viêm mũi dị ứng.
Là phải dùng những thuốc chống dị ứng.
Cùng với những cái thuốc điều trị triệu chứng nữa.
Thì nó mới đỡ được.
Và trong trường hợp này thì rõ ràng là.
Phó giáo sư Tuấn Cảnh có vừa đưa ra lời khuyên cho bạn.
Hãy dành một chút thời gian.
Để đến gặp bác sĩ chuyên khoa.
Để khám kỹ lại xem tình trạng sức khỏe.
Nhất là cái bệnh lý viêm mũi của bạn như thế nào.
Để bác sĩ có cái hướng.
Cũng như đưa ra cho bạn những lời khuyên tốt nhất.
Để có thể điều trị dứt điểm, đúng không ạ?
Xin cảm ơn bạn Trần Thị Hoa.
Đã gửi câu hỏi về cho chương trình.
Và tiếp theo chúng ta đến với câu hỏi của bạn Hoài.